Vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, từ 50 đến 60 km một giờ, giật cấp 9. Trong 48 cho đến 72 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 10 km và có khả năng mạnh lên thành bão.
Do ảnh hưởng của vùng áp thấp có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới, ở khu vực Bắc và giữa Biển Đông có mưa rông mạnh.
Khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 5, sau tăng lên cấp 6, giật cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét và gây ra tình trạng biển động.
Ngoài ra do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh dần lên nên từ ngày mai 30 tháng 7.
Ở vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, khu vực Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển của huyện đảo Trường Sa.
Có gió Tây Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 8, sóng biển cao từ 2 cho đến 3 mét và biển động.
Trở lại với thời tiết trên đất liền, dự báo trong đêm nay và sáng mai, dưới tác động của giải hội tụ nhiệt đới nối với vùng áp thấp.
Bắc Bộ tiếp tục có mưa rông xảy ra ở mức giải rác, trong đó khu vực vùng núi và trung du Bắc Bộ sẽ có những điểm mưa vừa, mưa to và rông.
Sang ngày mai toàn vùng có chung trạng thái nắng mưa gián đoạn nên nhiệt độ cao nhất ngày mai duy trì trong khoảng là từ 30 cho đến 34 độ.
Trời không có nóng nữa. Sau đó đến chiều và tối, mưa rào và rông sẽ gia tăng trở lại.
Với miền Trung, trong buổi sáng và trưa mai, khu vực từ Thanh Hóa trở xuống cho đến Bình Thuận trời vẫn có nắng.
Thậm chí nóng tiếp tục xuất hiện ở các tỉnh từ Nghệ An trở vào cho đến Quảng Ngãi với mức nhiệt trong khoảng từ 35 cho đến 36 độ.
Sau 13 giờ chiều.
Mây đối lưu sẽ xuất hiện ở khu vực phía Tây các tỉnh từ Quảng Bình trở vào cho đến Quảng Ngãi.
Sau đó mây sẽ lan lên khu vực Hà Tĩnh, Nghệ An và Thanh Hóa. Chiều và tối mai sẽ gây mưa rông rải rác.
Mưa xuống làm giảm nguy cơ hạn hán, nhưng nó cũng sẽ kèm theo các hiện tượng thời tiết cực đoan như lốc xoáy và gió giật mạnh.
Mưa diện rộng cũng đã xuất hiện trong chiều nay ở Tây Nguyên và Nam Bộ.
Trong đêm nay cả hai khu vực vẫn còn có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Sang ngày mai, Nam Bộ và Tây Nguyên trong ngày trời nhiều mây, nắng gián đoạn.
Nền nhiệt cao nhất ngày mai ở Tây Nguyên khá thấp, trong khoảng là từ 27 cho đến 29 độ và Nam Bộ duy trì mức nhiệt là từ 31 cho đến 33 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.